Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với lãi suất lên đến 913% một năm.
Hai đối tượng Nguyễn Hữu Đảng và Lê Văn Dũng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Theo hồ sơ vụ án, trong thời gian từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi ba.
Hai đối tượng trên cùng đồng bọn cho hai người dân vay tổng số tiền gần 600 triệu đồng.
Với lãi suất 319% đến 913% một năm, thu lợi bất chính hơn 180 triệu đồng.
Phòng cảnh sát hình sự đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở của đối tượng Nguyễn Hữu Đảng và Lê Văn Dũng.
Thu giữ một xe ô tô, 9 xe máy, 16 điện thoại di động và nhiều đồ vật tài liệu liên quan khác.
Phục vụ công tác điều tra mở rộng vụ án.
Nguyễn Hiệu Đảng là đối tượng cầm đầu đường dây hoạt động cho vay lãi nặng từ năm 2021 trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Liên tiếp hai vụ vận chuyển hàng cấm vừa bị công an tỉnh Hưng Yên phát hiện và ngăn chặn.
Vào khoảng 20 giờ ngày 25.
Tháng mười hai năm 2023, tại khu vực thôn Minh Lý, xã Hoàng Hoa Thám, huyện Ân Thi.
Tổ công tác phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an xã Hoàng Hoa Thám phát hiện Đinh Quang Vũ có biểu hiện nghi vấn.
Thu giữ tại chỗ gần 12 kg pháo nổ và pháo dây.
Tiếp đó vào khoảng 20 h ngày 26 tháng 12 năm 2023, tại khu vực Nghĩa Trang thôn Hoàng Xuyên, xã Văn Nhuệ, huyện Ân Thi.
Tổ công tác phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an xã Văn Nhuệ tuần tra phát hiện Nguyễn Đăng Tùng.
Có biểu hiện nghi vấn tàng trữ hàng cấm, thu giữ tại chỗ một thùng bìa cắt tông đựng pháo hoa nổ có tổng trọng lượng gần 14 kg.
Căn cứ các tài liệu và chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định tạm giữ đối với Tùng và Vũ về hành vi tàng trữ hàng cấm.
Công an phường Vĩnh Thanh, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đang củng cố hồ sơ để xử lý hai thanh niên cùng ngụ thành phố Rạch Giá.
Về hành vi tàng trữ, mua bán pháo nổ trái phép.
Vào tối ngày 1 tháng 1, qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng công an phường Vĩnh Thanh đã phát hiện bắt quả tang Vũ Tô Mạnh Cường và Nguyễn Duy Đăng.
Đang trên đường mang pháo nổ đem bán cho người khác. Tăng vật thu giữ gồm 100 viên pháo nổ, pháo bi. Đồng thời thu giữ tại nhà của Cường 660 viên pháo nổ có hình dáng và kích thước tương tự.
Tại cơ quan công an, Cường và Đăng khai nhận vào khoảng tháng 10 năm 2023, cả hai rủ nhau tìm mua pháo về bán kiếm lời.
Sau đó Cường lên mạng xã hội đặt mua 10 bịch tương đương 1.000 viên pháo nổ với giá 350.000 đồng một bịch. Sau đó hai đối tượng giao bán trên mạng xã hội.
Với phương châm phòng ngừa từ xa để hạn chế tối đa những hậu quả cháy nổ do các hành vi vi phạm pháp luật về pháo gây ra.
Thời gian gần đây, Công an tỉnh Lâm Đồng đã triệt phá từ xa, từ sớm nhiều đường dây, nhóm đối tượng tàng trữ, vận chuyển, chế tạo pháo trên địa bàn.
Phòng ngừa hiệu quả.
Tài sản. Đồng thời, Viện Kiểm sát có văn bản gửi một số cơ quan thông tấn báo chí về việc đề nghị đăng thông tin để thông báo cho người bị hại biết về quyết định trả hồ sơ để yêu cầu điều tra bổ sung vụ án Trịnh Văn Quyết.
Theo nội dung của văn bản, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra bản kết luận đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố Trịnh Văn Quyết và 20 đồng phạm về tội thao túng thị trường chứng khoán và tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xét thấy cần phải điều tra bổ sung để bảo đảm việc truy tố.
Viện Kiểm sát trả hồ sơ để yêu cầu điều tra bổ sung đối với vụ án Trịnh Văn Quyết và đồng phạm về tội thao túng thị trường chứng khoán và tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết luận điều tra được ban hành vào cuối tháng 10 năm 2023, cơ quan điều tra xác định trong hơn 4 năm từ tháng 6 năm 2017 đến tháng 1 năm 2000.
Trịnh Văn Quyết đã chỉ đạo em gái là Trịnh Thị Minh Huế mượn chứng minh nhân dân của 45 người, thành lập và đứng tên 20 doanh nghiệp để mở 500 tài khoản chứng khoán.
Nhằm thao túng thổi giá cổ phiếu.
Tổng số tiền Trịnh Văn Quyết thu về sau khi bán chui cổ phiếu là gần 1.700 tỷ đồng với mục đích hưởng lợi bất chính hơn 530 tỷ đồng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với ông Trần Văn Hiệp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng về hành vi nhận hối lộ.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đang điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương có liên quan.
Vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Mở rộng điều tra vụ án xác định, ông Trần Văn Hiệp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có hành vi nhận hối lộ liên quan đến dự án khu đô thị thương mại du lịch nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh, tỉnh Lâm Đồng.
Hành vi của ông Trần Văn Hiệp phạm vào tội nhận hối lộ.

hành vi của ông trần văn hiệp phạm vào tội nhận hối lộ liên quan đến dự án khu đô thị thương mại dưỡng sinh thái đại ninh tỉnh lâm đồng